Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam phối hợp với các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã kịp thời cứu nạn thành công một tàu cá cùng 13 thuyền viên đưa về cập cảng Cửa Lò an toàn.
Trước đó, ngày 10 tháng 11, tàu cá NA 90112 TS cùng với 13 thuyền viên do ông Hoàng Văn Khuyến làm thuyền trưởng khi đang hành nghề tại khu vực ngoài khơi cách đảo Hòn Ngư, Nghệ An 70 hải lý về hướng đông nam thì bất ngờ bị hỏng máy, thả trôi trên biển.
Đây cũng là thời điểm cơn bão số 13 đang diễn biến khó lường, gây biển động mạnh, vượt qua 70 hải lý trong điều kiện thời tiết nguy hiểm.
Sáng nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu và chăm sóc sức khỏe thuyền viên, tiến hành lai dắt tàu NA 90112 TS về bờ.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã có mặt trao quà và gửi lời thăm hỏi của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam tới các thuyền viên.